Thưa quý vị và các bạn, như đã chia sẻ ở phần đầu của chương trình, mùa mưa bão đang đến gần.
Và trong những ngày vừa qua tại Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, một đợt mưa lũ lớn đã xuất hiện.
Gây thiệt hại ước tính ban đầu hơn 90 tỷ đồng.
Hàng chục bản ở trên địa bàn của huyện hiện vẫn đang bị chia cắt do hàng chục nghìn khối đất sạt lở, nước lũ chưa rút.
Và trong mưa lũ cùng với các lực lượng, lực lượng công an đã có mặt kịp thời để sơ tán giúp người dân khắc phục hậu quả.
Hình ảnh những cán bộ chiến sĩ công an không quản hiểm nguy, xông pha trong lũ dữ giúp người dân đã để lại những ấn tượng đẹp.
Được nhân dân cảm phục, tin yêu.
Và đây cũng là nội dung được cư dân mạng liên tục chia sẻ và bày tỏ cảm xúc suy nghĩ về sự hy sinh quên mình giúp dân.
Trong mưa lũ của lực lượng công an nhân dân trong những ngày vừa qua.
Vượt dòng lũ.
Đưa từng bao túi lương thực.
Thực phẩm, chủ động bảo vệ tài sản cho nhân dân.
Cõng các em học sinh vượt qua suối để đến trường an toàn và giúp người dân di rời ra khỏi vùng sạt lở nguy hiểm.
Không quản hiểm nguy, Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đang nỗ lực giúp nhân dân khắc phục hậu quả trận mưa lũ vừa qua.
Những hình ảnh này đã nhanh chóng được chia sẻ trên mạng xã hội.
Nhiều bình luận bày tỏ sự cảm động trước việc làm ý nghĩa này.
Cuộc sống của bà con nơi bão lũ dữ đi qua, khó khăn chồng chất khó khăn.
Nhưng chính ở nơi mà ranh giới giữa sự sống và cái chết thật mong manh.
Hình ảnh về anh công an, bộ đội quên mình trong tâm lũ, giúp dân một lần nữa hiện lên.
Cảm ơn lực lượng công an đã kịp thời có mặt và chung tay giúp đỡ.
Thật ấm lòng khi nhìn hình ảnh các cán bộ chiến sĩ công an, quân đội vận trên mình bộ sắc phục.
Hối hả dọn bùn đất, lợp mái nhà, dựng nhà tạm cho người dân.
Rồi cảnh các anh ăn vội lương khô, bánh mì, sẵn sàng lao vào tâm lũ, cứu, hỗ trợ bà con.
Trước những diễn biến mưa lũ trên địa bàn tỉnh Nghệ An, lực lượng công an đã triển khai phương án phòng chống.
Tổ chức lập các barrier rào chắn, sắp xếp lực lượng ứng trực, canh gác 24 trên 24 giờ.
Tại các điểm cầu tràn và nơi có nguy cơ ngập lụt.
Nhờ vậy đã giảm thiểu được những thiệt hại về người, tài sản.
Với mỗi người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, được giúp bà con gượng dậy sau cơn lũ là niềm vui và cũng là trách nhiệm của các anh.
Chia sẻ trên cộng đồng mạng, nhiều ý kiến bày tỏ rằng giữa tâm lũ, hình ảnh người chiến sĩ bám địa bàn, giúp dân như sợi chỉ vô hình gắn chặt tình người lại gần nhau hơn.
Nhiều chiến sĩ quần áo lấm lem bùn đất không quản ngại nguy hiểm đã đưa người dân và tài sản đến nơi an toàn.
Lúc này đây, mình thấy màu áo xanh và màu áo vàng sắc phục người công an nhân dân đẹp đến vậy. Phát huy tinh thần giúp dân nhiều hơn các anh nhé.
Mong rằng hình ảnh đẹp này sẽ được thấy nhiều hơn trong cuộc sống.
Từ nay đến cuối năm, dự báo thời tiết thiên tai và những trận mưa lũ lớn sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Bộ Công an cũng đã có công điện yêu cầu công an các đơn vị địa phương tập trung chỉ đạo, phát huy vai trò xung kích tuyến đầu trong.
Công tác phòng chống thiên tai, đảm bảo an ninh trật tự, giúp đỡ, hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai và đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân, hạn chế thiệt hại do thiên tai.
Đây cũng là ý kiến của nhiều cư dân mạng mong rằng mùa mưa bão năm nay sẽ không có nhiều xót xa.
Năm nào đến tầm tháng 9 trở đi cũng là bão, lũ quét, lũ ống, đồng bào ở miền núi đã khó khăn lắm rồi, giờ lại thêm thiên tai.
Hy vọng rằng các phương án phòng chống mưa bão sẽ hiệu quả, có dự báo chính xác để kịp thời sơ tán người dân và tài sản, hạn chế thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Chưa năm nào là không có thiệt hại về người và tài sản sau mưa lũ.
Mong rằng trong khó khăn hoạn nạn luôn có sự giúp đỡ của cộng đồng, của các chiến sĩ không quản khó khăn hiểm nguy vào rốn lũ sạt lở để cứu người cứu tài sản.
Hãy trân trọng và giữ gìn sức khỏe nhé các đồng chí.
Không kể đêm ngày, hình ảnh màu áo xanh của người chiến sĩ đến từng bản làng giúp dân sau khi cơn lũ đi qua.
Ở nơi còn bộn bề khó khăn đó, luôn có sự đồng hành của lực lượng công an nhân dân.
Hãy chia sẻ những cảm nhận của bạn về những hình ảnh này trên trang fanpage của.